Trong bản tin tối ngày hôm nay, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý.
Công an thành phố Hải Dương vừa bắt giữ đối tượng điều khiển xe mô tô giật túi xách của người đi đường.
Trong đêm khiến cho nạn nhân ngã xuống đường rồi nhanh chóng bỏ trốn khỏi địa bàn.
Đối tượng bị bắt giữ là Chu Đình Biết, sinh năm 1995, trú tại Khánh Hội, Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Vào khoảng 21 h ngày năm tháng 3, chị Phạm Quỳnh Anh khi đang đi bộ trên đoạn đường thuộc phường Quang Trung, thành phố Hải Dương.
Thì đã bị đối tượng điều khiển xe mô tô từ phía sau vượt lên áp sát và giật chiếc túi xách.
Khiến chị bị ngã xuống đường rồi nhanh chóng tăng ga bỏ chạy.
Khi đến khu vực bờ sông thuộc phường Ngọc Châu, đối tượng lục ví của nạn nhân lấy đi số tiền.
Rồi vứt ví xuống sông, sau đó đối tượng về nhà ngủ.
Cho đến ngày hôm nay, đối tượng đã bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Đáng chú ý, đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mở đầu bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an diễn ra trong tuần qua.
Làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc để trao đổi thống nhất về chủ trương, phương hướng, nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân, xây dựng công an xã chính quy gắn với phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh việc xây dựng lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Trong đó tiếp tục bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, nhất là các xã phức tạp về an ninh trật tự.
Bộ trưởng đề nghị Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục quan tâm hơn đến xây dựng công an chính quy nói chung.
Và triển khai quyết liệt hơn việc điều động, bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh nói riêng.
Để lực lượng công an nhân dân tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Tuần qua, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc bổ nhiệm Đại tá Lưu Hồng Quảng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Lào Cai phát huy dân chủ, đoàn kết nội bộ và trí tuệ tập thể.
Tham mưu tốt cho cấp ủy và chính quyền địa phương trên lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị mà Đảng và ngành giao phó.
Phát biểu tại hội nghị triển khai thỏa thuận hợp tác nâng cao năng lực trình độ tiếng Anh và công nghệ thông tin cho cán bộ công an tổ chức tuần qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, trong thực tiễn công tác, việc nâng cao trình độ ngoại ngữ và tin học là vô cùng cần thiết.
Trong thời gian tới, cần căn cứ vào nhu cầu thực tiễn của từng lực lượng, đơn vị, địa phương để tổ chức đào tạo, bồi dưỡng, chuẩn hóa nội dung đào tạo.
Mời các chuyên gia giảng dạy, thay đổi phương thức giảng dạy phù hợp với thực tiễn để đạt hiệu quả đào tạo cao nhất.
Từ đó nâng cao năng lực trình độ ngoại ngữ, công nghệ thông tin cho cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng, góp phần phục vụ yêu cầu công tác và chuẩn hóa chức danh cán bộ theo quy định.
Tuần qua, làm việc với công an các đơn vị địa phương về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an tại thành phố Đà Nẵng trong thời gian tới là đảm bảo an toàn tuyệt đối về mọi mặt.
Nhất là trong công tác phòng chống dịch bệnh để hội nghị cấp cao ASEAN 2020 được diễn ra thuận lợi và an toàn.
Các tuyến biên giới như tỉnh Long An, Tây Ninh, An Giang cần tập trung tăng cường công tác phòng ngừa dịch bệnh, kiểm tra xử lý những trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là tình trạng buôn lậu thiết bị, khẩu trang y tế qua biên giới.
Các trại giam có phương án kế hoạch cụ thể để phòng ngừa những tình huống có thể xảy ra.
vừa đảm bảo an toàn về sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ công tác tại trại giam và các phạm nhân.
Làm việc với Ban chỉ đạo nghiên cứu xây dựng đề án phát triển câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân theo hướng chuyên nghiệp.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu các đơn vị phải phối hợp chặt chẽ trong quá trình triển khai thực hiện các nhiệm vụ được phân công.
Để đề án xây dựng có tính khả thi cao, phù hợp với điều kiện của Bộ Công an.
Khai thác tiềm năng từ mọi nguồn lực xã hội để phát huy tiềm lực kinh tế.
Tạo ra mối quan tâm của toàn xã hội đối với bóng đá lực lượng công an nhân dân.
Mở ra chính sách thu hút đầu tư, tài trợ từ trong nước và nước ngoài.
Từ đó tạo ra động lực mạnh mẽ để đưa bóng đá công an nhân dân phát triển theo hướng chuyên nghiệp.
Và trở lại thành một trong những câu lạc bộ bóng đá mạnh của Việt Nam.
Ngày hôm nay, Đoàn Thanh niên Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Thủ đô.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an phối hợp với tỉnh đoàn Hà Nam.
Tri đoàn phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Và câu lạc bộ thiện nguyện Thanh Tâm Hà Nam tổ chức các hoạt động trong chương trình.
Tình nguyện chung tay vì cuộc sống cộng đồng năm 2020 trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Theo đó, đoàn đã trao tặng 20 suất quà trị giá 10 triệu đồng cho các gia đình chính sách.
Và các em học sinh vượt khó học giỏi trên địa bàn xã Xuân Khê.
Tặng 5 con dê sinh sản cho một hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại xã Hợp Lý.
Và một sổ tiết kiệm trị giá 18 triệu đồng cho hai trường hợp bé mồ côi tại xã Hoàng Đông.
Thời tổ chức dọn dẹp vệ sinh nghĩa trang liệt sĩ, trồng mới vườn cây xanh tại nhà trẻ xã Xuân Khê.
Đây là hoạt động ý nghĩa thiết thực chào mừng kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Chào mừng Đại hội Đảng các cấp và là dịp giáo dục tinh thần tương thân tương ái.
xung kích tình nguyện vì cộng đồng của tuổi trẻ.
Tăng cường mối quan hệ đoàn kết gắn bó giữa đơn vị và địa phương nơi đơn vị đóng quân.
Góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát cơ động bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Chính thức được khởi động vào tháng 6 năm hai nghìn.
Cuộc thi viết tìm hiểu luật an ninh mạng trong công an nhân dân.
Đã nhận được sự quan tâm và tham gia của đông đảo cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.
Trong số các đơn vị tham dự thi, trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 có tỷ lệ cán bộ, giảng viên, học viên.
Tham gia đạt tuyệt đối 100%.
Và đây là con số hết sức ấn tượng, phần nào nói lên sự hào hứng, tham gia tích cực của các cán bộ chiến sĩ, giảng viên, học viên tại nơi đây.
Sau khi thông tin về cuộc thi viết tìm hiểu luật an ninh mạng trong Công an Nhân dân.
Được phổ biến tới toàn thể các cán bộ, chiến sĩ, học viên trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Đại úy Đặng Sĩ Quang, cán bộ phòng hành chính tổng hợp đã cùng với một số thành viên khác lập đội tham gia dự thi.
Trong vòng thời gian 3 tháng, 5 thành viên của đội đã dành nhiều tâm huyết, thời gian để tìm hiểu, xây dựng và hoàn thành bài thi.
Với mong muốn tác phẩm dự thi đạt chất lượng tốt nhất.
Những ý tưởng, những ý kiến tranh luận khi họp bàn và triển khai, tất cả các thành viên đều hào hứng tham gia cuộc thi.
Và không chỉ riêng đội của Đại úy Đặng Sĩ Quang, rất nhiều đội thi khác trong trường đều mang theo sự hào hứng đó.
Cùng với đó là bầu nhiệt huyết, những suy nghĩ về tinh thần trách nhiệm của người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Làm công tác chuyên môn.
Gắn liền với công tác sư phạm.
Cái luật an ninh mạng này rất là mới.
Cho nên khi mà đọc nghiên cứu về cái luật an ninh mạng thì đầu tiên ban đầu cầm vào thì tôi thấy là rất là khó.
Nhưng mà qua quá trình tôi tìm hiểu nghiên cứu thì càng tìm hiểu càng nghiên cứu tôi lại càng đam mê.
Bởi vì tự nhiên nó mở ra cho mình một cái lĩnh vực rất là mới.
Và khiến cho mình nó say sưa tìm tòi về cái lĩnh vực an ninh mạng.
Thông qua cuộc thi tìm hiểu an ninh mạng này, tôi thấy nó có mang một ý nghĩa hết sức là quan trọng.
Nó giúp cho mọi người dân hiểu đúng hơn và thực hiện đúng hơn về quyền, nghĩa vụ và trách nhiệm của mình.
Để từ đó họ sẽ đưa ra được những biện pháp tự bảo vệ mình.
Họ sẽ đề phòng các cái tội phạm an ninh mạng xâm phạm bây giờ trên mạng máy tính rất là nhiều.
Sau nhiều vòng chấm thi, bài dự thi của đội đã đạt giải cao tại trường.
Và được ban tổ chức cuộc thi tại trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 lựa chọn cùng hai bài dự thi khác để tham gia dự thi vòng chung khảo của Bộ Công an. Màu sắc riêng của chúng tôi là chúng tôi có cái phần liên hệ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân, rồi chúng tôi liên hệ với cả cán bộ chiến sĩ, giảng viên và học viên của trường Cao đẳng Cảnh sát 1. Thì có thể đánh giá chung rằng cái cuộc thi tìm hiểu luật an ninh mạng lần này nó có một cái sức lan tỏa rất lớn trong toàn bộ hệ cái xã hội Việt Nam, đặc biệt là đối với lực lượng công an nhân dân và đặc biệt đối với trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1. Đây là hoạt động gọi là cái chính trị hết sức có ý nghĩa để góp phần là tuyên truyền giáo dục phổ biến pháp luật. Đối với giáo viên chúng tôi thì là có kiến thức để trang bị cho học sinh, và học sinh thì có cơ sở để tiếp thu kiến thức của thầy để có cái quá trình công tác sau này khi ra trường để vận dụng quá trình công tác thực hiện đảm bảo đúng yêu cầu của pháp luật. Tại trường.
để tham gia dự thi vòng trung khảo